Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Nội dung công điện gửi một số bộ và ubnd các tỉnh thành phố Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Cùng các cơ quan thông tấn báo chí. Nội dung bức công điện như sau.
Trong thời gian qua, do tình trạng nắng nóng kéo dài trên phạm vi cả nước nên đã xảy ra nhiều vụ cháy rừng mà.
Thời gian tới, theo dự báo, thời tiết còn nắng nóng gay gắt và hành khô kéo dài, có thể đến hết tháng 7.
Và có nhiều diễn biến bất thường. Nhiều khu rừng đang ở cấp cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra cháy rừng là rất cao, gây thiệt hại rất lớn về rừng, môi trường.
Ảnh hưởng đến tính mạng, đời sống của người dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nêu trên.
Khẩn trương chỉ đạo, triển khai các biện pháp cấp bách. Cụ thể như sau.
Tiện vật tư kinh phí để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Phân công ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô.
Bố trí các điểm chốt chặn, tuần tra canh gác ở những khu vực trọng điểm, kịp thời phát hiện điểm cháy.
Huy động các lực lượng tham gia khống chế và dập tắt cháy rừng trong thời gian ngắn nhất, không để xảy ra cháy lớn.
Phải có phương án và sẵn sàng sơ tán dân khi cần thiết, chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp điều tra làm rõ nguyên nhân, đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và xử lý trách nhiệm quản lý của người đứng đầu khi để xảy ra cháy rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường chỉ đạo kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các khu vực trọng điểm về cháy rừng.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp với chính quyền địa phương và các cơ quan liên quan.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối của hệ thống điện quốc gia, cung cấp điện phục vụ sản xuất và đời sống của người dân.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo chuẩn bị các phương án, lực lượng, phương tiện tham gia phòng chống cháy rừng.
Sẵn sàng ứng cứu các tình huống khẩn cấp về cháy rừng khi có yêu cầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường kịp thời dự báo và cung cấp thông tin về thời tiết và các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Đến người dân và các cơ quan liên quan, phục vụ công tác phòng chống cháy rừng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khẩn trương tổng hợp yêu cầu hỗ trợ cấp bách kinh phí phòng cháy chữa cháy rừng năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Cuối cùng, các cơ quan thông tấn báo chí có trách nhiệm thực hiện tốt công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy rừng.
Kịp thời đưa thông tin về cảnh báo và dự báo cháy rừng trong thời kỳ cao điểm.